Từ đầu tháng 10 đến nay, tại hồ nước Khe Chè thuộc thị trấn Hải Lăng, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Xuất hiện tình trạng cá nuôi bị chết hàng loạt khiến người dân rất lo lắng.
Nguyên nhân hiện tượng cá chết đang được các ngành chức năng tiến hành làm rõ.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo ông Hồ Ngọc Trai, một người dân đang nuôi cá tại hồ Khe Chè, thì tình trạng cá chết xuất hiện nhiều từ ngày 3 tháng 10 và kéo dài đến nay.
Các loại cá trong hồ từ cá mè, cá chép có trọng lượng từ 1 đến 4 kg cho đến các loại cá tầng đáy như cá rô phi, cá lóc, cá thát lát đều bị ghẻ lở và chết như thế này.
Có ngày lượng cá chết lên đến vài chục kg.
Nhiều người dân rất lo lắng bởi hồ Khe Chè còn là nơi tiếp nhận nguồn nước thải của dự án cụm liên hợp dệt nhuộm may Hải Lăng. Cách 2 tháng này là coi chứ cũng có bị cá bị ghẻ, cá từng đáy bị ghẻ.
Cá trên mặt nước thì coi chứ cũng chết nhiều. Thì từ ngày là cách 2 tháng nay là công ty có xả nước xuống thì cá chết, thì nhờ chính quyền các cấp xét nghiệm cho là coi chứ cá có phải chết vì bị là ô nhiễm môi trường hay không.
Hồ Khe Chè có diện tích hơn 10 hectare mặt nước tự nhiên. Những năm gần đây, nhiều hộ dân đã thuê để nuôi cá trên hồ. Tuy nhiên chưa bao giờ có hiện tượng cá chết như hiện nay.
Trước những băn khoăn, lo lắng của người dân, Ủy ban nhân dân huyện Hải Lăng đã có báo cáo gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Trị.
Sở Tài nguyên và Môi trường cũng đã tiến hành lấy mẫu cá chết, mẫu nước tại hồ Khe Chè đưa đi xét nghiệm.
Tuy nhiên, đến thời điểm này vẫn chưa thể kết luận nguyên nhân cá chết là do đâu.

hồ khe trè có diện tích hơn mười hectare mặt nước tự nhiên những năm gần đây nhiều hội dân đã thuê để nuôi cá trên hồ tuy nhiên chưa có hiện tượng cá chết là do đâu